Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân.
Việt Nam và Campuchia là hai nước láng giềng gần gũi và có mối quan hệ truyền thống gắn bó từ lâu đời.
Mối quan hệ này được nhân dân hai nước dày công vun đắp và trở thành tài sản chung vô giá của cả hai dân tộc.
Năm 2023 đánh dấu 56 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Ngày nay, dù tình hình thế giới và khu vực có nhiều thay đổi.
Nhưng Việt Nam và Campuchia vẫn luôn duy trì quan hệ hợp tác chặt chẽ.
Đạt được những thành tựu đáng ghi nhận trên các lĩnh vực.
Chuyến thăm của Thủ tướng Chính phủ Vương quốc Campuchia Samdech Moha Borvor Thấp Bạ Đây Hun Manet đến Việt Nam lần này.
Được cho là sẽ góp phần đưa quan hệ Việt Nam và Campuchia ngày càng đi vào chiều sâu.
Ngày 24 tháng 6 năm 1967,
Ngày Việt Nam và Campuchia chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đã đi vào lịch sử hai nước như một sự kiện trọng đại.
Mở ra một chương mới trong quan hệ hai nước, gắn bó vận mệnh của hai dân tộc láng giềng.
Kể từ ngày chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao đến nay.
Thành quả của mối quan hệ giữa hai nước không chỉ là thắng lợi của cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc ở mỗi nước.
Mà còn thể hiện ở sự phát triển của mối quan hệ hợp tác giữa hai nước trên tất cả các lĩnh vực.
Qua đó đóng góp tích cực cho sự phát triển của mỗi nước.
Góp phần củng cố và tăng cường ngày càng vững chắc quan hệ Việt Nam Campuchia.
Quan hệ chính trị giữ vai trò nòng cốt, định hướng tổng thể quan hệ hai nước.
Hai bên đã ký kết nhiều văn kiện làm cơ sở cho việc phát triển hợp tác toàn diện.
Hai bên thường xuyên tiến hành các chuyến thăm, gặp gỡ, tiếp xúc giữa lãnh đạo cấp cao và các cấp.
Thông qua các hình thức linh hoạt, ngay cả trong bối cảnh dịch COVID-19.
Trên nền tảng quan hệ chính trị tốt đẹp, các lĩnh vực hợp tác song phương Việt Nam Campuchia.
Những năm gần đây cũng được đẩy mạnh.
Quan hệ Việt Nam Campuchia đã có những bước phát triển rất là mạnh mẽ.
Thứ nhất là quan hệ chính trị thì không ngừng được phát triển.
Và được lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước hết sức coi trọng.
Thứ hai là về mặt kinh tế.
Phải nói là quan hệ về mặt kinh tế giữa hai nước cũng có những phát triển rất là vượt bậc.
Cái thành tựu thứ ba là về hợp tác quốc phòng an ninh đối ngoại.
Thì phải nói là trong nhiều năm vừa qua thì hai nước thì luôn luôn xác định đây là một trụ cột quan trọng của mối quan hệ hai nước.
Do vậy thì hai bên cũng thường xuyên có sự phối hợp và gắn kết trong cái lĩnh vực này.
Cái thứ tư là hợp tác trong lĩnh vực văn hóa, giáo dục, đào tạo, khoa học kỹ thuật cũng như y tế.
Giữa hai nước cũng có những bước phát triển đáng ghi nhận.
Và cái đó là cái vốn rất là quý cho cái mối quan hệ giữa hai nước về lâu dài.
Không chỉ hợp tác trong khuôn khổ song phương, hai nước cũng thường xuyên thực hiện tham vấn chính trị.
Chia sẻ thông tin kịp thời và phối hợp chặt chẽ, hiệu quả, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Nhất là trong các khuôn khổ hợp tác của ASEAN, Diễn đàn Hợp tác Á-Âu ASEM, Liên Hợp Quốc.
Và các cơ chế hợp tác ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam.
Góp phần giữ vững môi trường hòa bình, ổn định và hợp tác, phát triển ở khu vực và toàn cầu.
Tuy trải qua nhiều thăng trầm, mối quan hệ hữu nghị Campuchia Việt Nam vẫn tiến triển tốt đẹp.
Đặc biệt từ thời điểm Vương quốc Campuchia tái lập vào năm 1993.
Hai nước càng thắt chặt mối quan hệ đoàn kết tốt đẹp hơn nữa.
Từ năm 2005, quan hệ ngoại giao Campuchia Việt Nam được nâng cấp với phương châm.
Láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài. ប៉ុន្តែ ព្រះគម្ពីរនៅ រ ក្សា បា ននៅ។
Điều đó cho thấy trải qua nhiều thời điểm, bối cảnh, khuynh hướng chính trị.
Quan hệ ngoại giao giữa hai đất nước chúng ta vẫn tiến triển.
Hướng tới hợp tác toàn diện như hôm nay.
Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Thủ tướng Vương quốc Campuchia.
Samdech Moha Borvor Thappadei Hun Manet sẽ thăm chính thức Việt Nam từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 12.
Lãnh đạo và nhân dân hai nước tin tưởng rằng chuyến thăm của Thủ tướng Hun Manet sẽ góp phần quan trọng.
Trong việc thắt chặt và tăng cường hơn nữa quan hệ giữa hai nước ngày càng đi vào chiều sâu.
Trên cơ sở bình đẳng, cùng có lợi, hợp tác hiệu quả, tôn trọng lợi ích của nhau.
Đưa quan hệ Việt Nam Campuchia lên tầm cao mới.
Bản tin an ninh thế giới tiếp tục với các tin tức quốc tế cập nhật.
Trong một tuyên bố đưa ra mới đây, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Đã kêu gọi các tay súng thuộc phong trào Hamas của Palestine đầu hàng.
Ông Netanyahu cho rằng hồi kết của phong trào Hamas đã cận kề.
Trong bối cảnh cuộc chiến kéo dài hơn 2 tháng ở dải Gaza vẫn tiếp diễn.
Thủ tướng Netanyahu cho biết cuộc chiến vẫn tiếp diễn.
Nhưng đã bắt đầu hồi kết đối với Hamas.
Mọi chuyện đã kết thúc và các tay súng Hamas nên đầu hàng.
Trong khi đó, cánh vũ trang của phong trào Hamas tuyên bố.
Israel sẽ không thể giải cứu được bất cứ con tin nào.
Trừ khi nước này tham gia vào các cuộc đàm phán về thỏa thuận trao đổi có điều kiện.
Liên quan đến vấn đề này, tại cuộc điện đàm với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định.
Moscow sẵn sàng hỗ trợ giảm leo thang căng thẳng ở.
Dải Gaza. Ngoài ra, Điện Kremlin cho biết thêm.
Hai bên tiếp tục thể hiện sự quan tâm chung đối với hợp tác.
Trong vấn đề sơ tán công dân Nga và các thành viên gia đình họ.
Cũng như việc trả tự do cho những người Israel bị giam giữ ở Gaza.
Cùng ngày 10 tháng 12, phát biểu trực tuyến tại một diễn đàn.
Ở thủ đô Doha của Qatar, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Đã lên tiếng giải thích về mối quan hệ giữa Moscow.
Và nhóm vũ trang Hamas của Palestine.
Theo đó, ông Lavrov cho biết Nga chỉ duy trì tiếp xúc với văn phòng chính trị.
Của lực lượng này có trụ sở chính tại Qatar.
Và những liên hệ này đã giúp đạt được thỏa thuận thả con tin.
Điều mà Israel phản ứng tích cực.
Ngày 10 tháng 12, Sudan tuyên bố trục xuất 15 nhân viên ngoại giao.
Của Đại sứ quán các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Và yêu cầu họ rời khỏi nước này trong vòng 48 tiếng đồng hồ.
Bộ Ngoại giao Sudan đã triệu tập đại biện lâm thời của sứ quán UAE.
Và thông báo cho bà về quyết định này.
Hiện phía UAE chưa đưa ra bất kỳ phản ứng nào.
Trước động thái của Sudan.
Cuối tháng trước, một vị tướng của lực lượng vũ trang Sudan.
SAF cáo buộc UAE đã gửi hàng tiếp tế.
Cho lực lượng hỗ trợ nhanh RSF bán quân sự.
Đối thủ của SAF.
Đáp lại, một quan chức UAE tuyên bố.
Ngay từ đầu khi xảy ra giao tranh.
UAE đã liên tục kêu gọi giảm leo thang ngừng bắn.
Và bắt đầu đối thoại ngoại giao tại Sudan.
Sudan đang phải đối mặt với tình hình nhân đạo.
Ngày càng xấu đi.
Kể từ khi các cuộc đụng độ chết người nổ.
Ra giữa SAF và RSF ở thủ đô Khartoum.
Và các khu vực khác vào ngày 15 tháng 4.
Giao tranh giữa SAF và RSF.
Đã buộc hơn 6,5 triệu người phải di rời.
Và gây ra làn sóng xung đột sắc tộc.
Ở Darfur.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Vào ngày hôm qua đã tái khẳng định quan điểm.
Ủng hộ mở đàm phán gia nhập.
Liên minh châu Âu EU với Ukraine.
Tại hội nghị thượng đỉnh của khối trong tuần tới.
Dù vấn đề này vẫn đang bị Hungary phản đối.
Phát biểu sau cuộc điện đàm.
Với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Tổng thống Pháp khẳng định.
Ukraine đã thể hiện rõ quyết tâm.
Trong việc đáp ứng những khuyến nghị của Ủy ban châu Âu EC.
Để có thể bắt đầu tiến trình đàm phán gia nhập.
Nhà lãnh đạo Pháp đặc biệt hoan nghênh.
Quốc hội Ukraine cuối tuần qua đã thông qua.
Và ban hành các bộ luật quan trọng.
Về quyền của các dân tộc thiểu số.
Cải cách tư pháp và đấu tranh chống tham nhũng.
Đây là những yêu cầu cuối cùng mà Ukraine.
Cần phải đáp ứng trước khi lãnh đạo 27 nước EU.
Chính thức xem xét việc mở các vòng đàm phán.
Gia nhập khối với Kiev.
tại hội nghị thượng đỉnh từ ngày mười bốn đến ngày mười năm tháng mười hai
EU cũng sẽ tiếp tục xem xét.
Các gói hỗ trợ tài chính.
Trị giá lên tới 50 tỷ euro cho Ukraine.
Indonesia đang đặt các sân bay trong tình trạng.
Cảnh báo cao độ nhằm ngăn chặn sự xâm nhập.
Của dịch COVID-19 trong bối cảnh.
Số ca mắc bệnh này đang tăng cao tại Singapore.
Sân bay quốc tế Soekarno Hatta.
Ở ngoại ô thủ đô Jakarta.
Đã tăng cường thực thi quy trình y tế.
Với du khách trong và ngoài nước.
Đặc biệt trong bối cảnh lưu lượng di chuyển tăng vào dịp cuối năm.
Các phòng khám được bố trí.
Với đội ngũ bác sĩ túc trực.
Để tiến hành truy vết tiếp xúc và kiểm tra sức khỏe cho hành khách.
Máy quét thân nhiệt được triển khai.
Tại tất cả các nhà ga quốc nội và quốc tế.
Ngoài ra, hành khách được khuyến cáo.
Tuân thủ các quy định về y tế.
Như đeo khẩu trang, duy trì khoảng cách.
Và rửa tay sát khuẩn.
Theo Bộ Y tế Indonesia.
Nước này vẫn ghi nhận một số ca mắc mới COVID-19.
Phần lớn là do biến thể phụ.
Vốn từng hoành hành ở châu Âu và Mỹ.
Ngoài ra, còn có trường hợp mắc biến thể phụ.
EG2 và EG5.
Trung Quốc gần đây đã nối lại.
Hoặc mở thêm nhiều chuyến bay quốc tế.
Tới các quốc gia khác nhằm thúc đẩy hoạt động du lịch.
Dịp lễ Tết sắp tới.
Điều này được cho là nhờ vào chính sách miễn thị thực mới được áp dụng.
Khi hai lễ hội lớn nhất đối với người dân Trung Quốc.
Đang đến gần.
Nhiều người đã háo hức tự thưởng cho bản thân và gia đình.
Sau một năm làm việc chăm chỉ.
Bằng các chuyến đi xa trong kỳ nghỉ lễ.
Tận dụng chính sách miễn thị thực mới được áp dụng.
Đây là lý do khiến các hãng hàng không.
Phải tăng cường nỗ lực bố trí thêm chuyến bay.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại tăng đột biến.
Từ tháng 12 năm nay đến tháng 1 năm sau.
Nhiều hãng hàng không cũng sẽ nối lại.
Các chuyến bay thẳng giữa Thượng Hải.
Và các điểm đến nổi tiếng ở nước ngoài.
Với tổng số đường bay quốc tế và khu vực.
Dự kiến sẽ đạt 80% tổng số đường bay.
So với mức trước đại dịch năm 2019.
Tiềm lực du lịch tăng lên.
Chắc chắn sẽ góp phần hạ giá vé.
Kích thích du lịch nước ngoài theo hướng tích cực.
Thưa quý vị.
Bên cạnh việc tham gia.
các quốc gia
các quốc gia
Họp và đàm phán.
Về khí hậu.
Tại hội nghị lần thứ 28.
Các bên tham gia.
Công ước khung của Liên Hợp Quốc.
Với biến đổi khí hậu.
Các tiểu vương quốc.
Ả Rập Thống Nhất.
Cũng đang nỗ lực.
Tìm các biện pháp.
Cải thiện môi trường khí hậu.
Một gia đình.
Ở quốc gia châu Phi này.
Vẫn đang miệt mài.
Chăm sóc ốc đảo.
Mà họ tự tạo nên.
Cách đây 16 năm.
Đến nay đã có hơn
Cây xanh.
Họ hy vọng.
Sẽ truyền cảm hứng.
Cho mọi người.
Tinh thần quan tâm.
Đến môi trường.
Các hoạt động tích cực này.
Và câu chuyện này.
Sẽ được gửi tới quý vị.
Trong phần cuối.
Của bản tin.
An ninh thế giới hôm nay.
Theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.
Ở trung tâm thủ đô.
Có một ốc đảo xanh.
Được tạo nên.
Bởi gia đình.
Hai vợ chồng nhạc sĩ.
Là ông Johannes.
Người có nghệ danh là.
Người được mệnh danh.
Là nữ hoàng Jerusalem.
Gia đình này.
Đã tạo ra một ốc đảo.
Để họ nuôi dưỡng.
Và chăm sóc hàng nghìn cây xanh.
Dự án bắt đầu.
Cách đây 16 năm.
Khi cha của bà Jerusalem.
Biến mảnh đất rộng
Thành đồn điền.
Nữ hoàng Jerusalem.
Và gia đình bà.
Tiếp tục dự án.
Của cha mình.
Bằng cách chăm chỉ trồng trọt.
Và khu rừng.
Hiện đã có.
Hơn 2.000 cây.
Chúng tôi giống như.
Luật sư bảo vệ cây cối.
Nếu đi đâu đó.
Và thấy ai đó chặt cây.
Chúng tôi sẽ hỏi.
Tại sao bạn lại chặt cây?
Cần bảo vệ đất.
Vì con người được tạo ra từ đất.
Chúng ta sống được.
Và sẽ quay trở lại đây.
Khi ra đi.
Trái đất sạch đẹp.
Ngoài việc tự tài trợ.
Cho dự án.
Tạo ốc đảo cây xanh.
Hai vợ chồng nghệ sĩ.
Cũng dành thời gian.
Cùng các con sáng tác.
Và hát các ca khúc.
Về lợi ích.
Của việc bảo vệ thiên nhiên.
Sở dĩ chúng tôi nói rằng.
Cần trồng cây trong tâm trí.
Là vì các bạn có thể.
Mang tâm trí mình đi.
Bất cứ đâu.
Khi bạn bảo vệ môi trường.
Môi trường bắt đầu.
Từ tâm trí của bạn.
Tâm trí của chúng ta.
Phải luôn luôn nghĩ đến.
Việc chăm sóc cây trồng.
Và bảo vệ môi trường.
Các hoạt động của gia đình này.
Đã truyền cảm hứng.
Cho mọi người.
Chung tay bảo vệ môi trường.
Các chuyên gia.
Về khoa học thực vật.
Cũng đang tích cực tham gia.
Vào việc cải thiện.
Các khu đô thị.
Trở nên xanh hơn.
Trồng cây phục vụ.
Ba mục đích riêng biệt.
Nó hỗ trợ bảo tồn đất.
Nó nâng cao tính thẩm mỹ.
Của môi trường.
Nó tạo ra cơ hội việc làm.
Tạo thị trường.
Cho các nhà cung cấp thực vật.
Và những người làm các việc.
Liên quan đến nuôi dưỡng cây trồng.
Các chuyên gia cho biết.
Cây xanh có thể giúp giảm nhiệt độ.
Trong thành phố.
Đồng thời bảo tồn đất và nước.
Sự hiện diện của cây xanh.
Điều chỉnh nhiệt độ.
Một cách đáng kể.
Chất lượng không khí bên trong.
Và bên ngoài vùng cây xanh.
Có sự khác biệt rõ rệt.
Hàng trăm người đã thiệt mạng.
Ở Ethiopia, Kenya và Somali.
Sau những trận mưa lớn.
Gây ra hiện tượng lũ lụt.
Mà các cơ quan viện trợ mô tả.
Là chỉ xảy ra 100.
một trăm linh năm một lần
Các nhà khoa học cho biết.
Biến đổi khí hậu.
Đã khiến các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan.
Từ nắng nóng.
Đến hạn hán lũ lụt.
Trở nên tồi tệ hơn.
Trên khắp thế giới.
Trong đó có vùng sừng châu Phi.
Nơi chỉ vài tháng trước đây.
Đã trải qua thời tiết vô cùng khắc nghiệt.